Thưa quý vị, tuyến quốc lộ 14D dài 76 km khởi đầu từ Bến Rằng, huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam.
Đến cửa khẩu quốc tế Nam Giang, Đắc Tà Ọc, kết nối với nước bạn Lào.
Đây là tuyến giao thông độc đạo nối từ trung tâm huyện Nam Giang đến 8 xã vùng cao của huyện.
Dù là quốc lộ nhưng đường này chỉ rộng khoảng 6,5 mét.
Được đầu tư từ hơn 20 năm trước, cùng với việc gánh hàng nghìn lượt phương tiện lưu thông mỗi ngày.
Nên hư hỏng, xuống cấp rất nghiêm trọng.
Dù là trời nắng nóng, nhưng người đàn ông này vẫn phải mặc áo mưa để chạy xe máy.
Nếu không làm thế thì quần áo trên người sẽ bị lấm lem bởi bụi đường.
Kể từ ngày chở quặng bô xít từ Lào về, ngày cũng như đêm, hàng trăm chiếc xe tải hạng nặng nối đuôi.
Thay nhau băm nát tuyến quốc lộ 14D.
Mặt đường không những xuất hiện ổ voi mà bụi bay mù mịt, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông. Bây giờ nên là đường hư hỏng, xe lớn, xe mà chở khoáng sản.
Rất bụi bặm, cho đó thì anh em mà đi làm thì chỉ có một cái bộ áo quần này thôi.
Thì mà muốn cho nó sạch thì phải mặc áo mưa.
Từ khi mà có cái xe chở quặng đi lên thì bà con là đi lại rất là khó khăn.
Cái thứ hai nữa là cái việc mà họ chạy rồi ùn tắc giao thông là gây ra tai nạn cho bà con cũng rất là nhiều.
Cho nên là cũng mong là Đảng, Nhà nước quan tâm rồi mở cái đường rồi nâng cấp lại cái đường để cho bà con nó đi lại an toàn hơn.
Mặc dù tỉnh Quảng Nam, các ngành chức năng và huyện Nam Giang cũng đã đầu tư sửa chữa, tu bổ tuyến đường huyết mạch này.
Thế nhưng chủ yếu vẫn chỉ là vá víu tạm thời.
Hiện nay thì tuyến đường này thì một ngày cái lưu lượng xe có hàng trăm, hàng mấy trăm lượt.
Thì cho nên là xuống cấp, hầu hết là xuống cấp toàn bộ.
Cho nên là người dân rất là khó khăn và huyện cũng đã nhiều lần đề xuất với lãnh đạo tỉnh, kể cả luôn đại biểu Quốc hội.
Tuy nhiên hiện nay thì vẫn chưa có cái việc là tổ chức như thế.
Cho nên rất là khó cho huyện.
Vì đây là cái đường huyết mạch của huyện mà.
Để đi công tác vùng sâu vùng xa rồi lãnh đạo chỉ đạo nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội biên giới.
Thứ hai nữa là để giữ vững ổn định chính trị xã hội, trật tự an ninh biên giới thì cũng phải đi cái đường này.
Và người dân thì lưu thông hàng hóa để phát triển kinh tế, cũng có nhân hộ gia đình thì cũng đi đường này.
Năm 2023, Quảng Nam đề nghị Bộ Giao thông Vận tải đầu tư nâng cấp.
Cải tạo quốc lộ 14D theo hai giai đoạn phù hợp với các tiêu chuẩn kỹ thuật.
Bảo đảm xe container vận tải đi lại thuận lợi, an toàn với tổng mức đầu tư hơn 2.730 tỷ đồng.
Tuy nhiên, trong quá trình chờ đợi dự án được triển khai thì hàng ngày.
Hàng chục nghìn người dân, bà con dân tộc thiểu số ở 8 xã vùng cao biên giới của huyện Nam Giang.
Vẫn thấp thỏm, lo sợ khi lưu thông trên tuyến đường này.